Trong khuôn khổ Diễn đàn Kinh tế Việt Nam 2018 do Ban Kinh tế Trung ương tổ chức tại Hà Nội hôm nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh sự kỳ vọng mỗi người dân Việt Nam cần thay đổi cách nghĩ.
Cách làm để biến ước mơ và khát vọng nền kinh tế Việt Nam thịnh vượng trở thành hiện thực.
Tại diễn đàn, Thủ tướng cũng nhấn mạnh, một thách thức quan trọng là làm thế nào để nền kinh tế phát triển nhanh và bền vững.
Để thoát khỏi bẫy thu nhập trung bình.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng nêu rõ, năm 2017 là năm thành công của nền kinh tế Việt Nam với tốc độ tăng trưởng 6,8.
Việt Nam thuộc nhóm quốc gia có tốc độ tăng trưởng cao nhất khu vực châu Á và toàn cầu.
Cải cách kinh tế được đẩy mạnh, môi trường kinh doanh được cải thiện đáng kể, cạnh tranh bình đẳng, công bằng.
Củng cố lòng tin của nhà đầu tư và doanh nghiệp, tạo ra sinh khí mới cho nền kinh tế.
Tuy nhiên, cần thẳng thắn thừa nhận, kinh tế Việt Nam còn đối mặt nhiều thách thức.
Trong trung và dài hạn. Trong đó, làm thế nào để phát triển nhanh và bền vững, thoát khỏi bẫy thu nhập trung bình là yêu cầu quan trọng nhất thời gian tới. Làm thế nào để Việt Nam vừa tăng trưởng kinh tế nhanh vừa bền vững? Đây là hai mục tiêu có thể mâu thuẫn.
Ta đã đạt được, chẳng hạn như Nhật Bản, Hàn Quốc, vân vân. Vậy họ phải làm gì để đạt được cả hai mục tiêu có vẻ như mâu thuẫn này? Ở Việt Nam cần thực hiện hai mục tiêu này như thế nào? Để Việt Nam đạt hai mục tiêu quan trọng trên.
Đó là năng lượng xanh và phát triển bền vững.
Thứ hai, cải thiện năng suất trong bối cảnh công nghiệp hóa.
Và thứ ba, đó là cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh thông qua cải cách quản trị rủi ro.
Đặc biệt trong tín dụng, trong thương mại và đầu tư.
Thủ tướng nhấn mạnh, tăng trưởng và phát triển chính là cuộc đua đường trường chứ không phải là cuộc đua nước rút.
Với 1.500 đại biểu là các học giả kinh tế hàng đầu quốc tế và Việt Nam.
Diễn đàn Kinh tế Vĩ mô 2018 là nơi đóng góp nhiều ý kiến, tham luận và sáng kiến cho Việt Nam về tăng trưởng phát triển trong thời gian tới.
Thủ tướng đề nghị Ban Kinh tế Trung ương sau diễn đàn cần phải tập hợp các ý kiến, tham luận của các diễn giả.
Để tập hợp báo cáo Bộ Chính trị, hoàn thiện đề án tăng trưởng nhanh và bền.
thủ tướng đề nghị ban kinh tế trung ương sau diễn đàn cần phải tập hợp các ý kiến tham luận của các diễn giả